Tuyên Quang được biết đến là một trong những tỉnh miền núi có giống châu bò tốt với lượng tổng đàn trâu đứng thứ 8 trên cả nước.
Tỉnh đã và đang thực hiện nhiều biện pháp mới, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và đặc biệt là triển khai có hiệu quả việc thụ tinh nhân tạo cho trâu.
Từ đó tạo nguồn trâu chất lượng để vật nuôi phát triển khỏe mạnh, góp phần giảm nghèo bền vững.
Đây là một trong những chú nghé khỏe mạnh, kết quả mô hình ứng dụng công nghệ thụ tinh nhân tạo.
Do Chi cục Chăn nuôi và Thú y Tuyên Quang phối hợp với Viện Chăn nuôi triển khai tại xã Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa.
Phương pháp này đã được bà con nông dân ở đây áp dụng rộng rãi trong 2 năm qua.
Thế bình thường là trâu nhảy trực tiếp đấy thì ra nó chỉ từ 20 cân đến 25 cân thôi là nghé sơ sinh.
Nhưng nếu trâu thụ tinh này bình quân là nhe sơ sinh là từ 30 cân đến 40 cân, thậm chí có con là đến 42 cân.
Phương pháp thụ tinh nhân tạo cho trâu đang được nhân rộng ra các huyện.
Thành phố trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đến thời điểm hiện tại, đã có trên 170 con trâu được thực hiện sinh sản theo phương pháp thụ tinh nhân tạo.
Gần 100 con thụ thai, 70 nghé sơ sinh ra đời thành công.
Chúng tôi sẽ tập trung vào công tác giống, bình tuyển giống tốt.
Rồi hay là thực hiện cái việc thụ tinh nhân tạo. Rồi.
Cùng với đó thì chúng tôi sẽ triển khai tốt cái việc là liên kết đối với các doanh nghiệp trong tổ chức chăn nuôi trâu.
Rồi là chế biến tiêu thụ trâu.
Hiện nay thì cũng đang triển khai hiệu quả, khá hiệu quả cái chương trình liên kết.
Chăn nuôi trâu tại huyện Chiêm Hóa và một số xã của huyện Yên Sơn.
Hiện Tuyên Quang có gần 150.000 con trâu bò, trong đó tổng đàn trâu là gần 110.000 con.
Tỉnh Tuyên Quang đang tiến tới hình thành vùng sản xuất trâu giống tại các huyện trên địa bàn tỉnh.
Với mục tiêu đến năm 2025 sẽ tạo ra được khoảng 16 con trâu nghé có chất lượng.
Qua đó giúp vật nuôi phát triển khỏe mạnh, góp phần nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo bền vững cho người dân.